Thông tin về vụ chống người thi hành công vụ xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Công an quận Đống Đa vừa tạm giữ hình sự Nguyễn Thanh Tùng, 25 tuổi.
Trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội để điều tra.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thanh Tùng khai nhận, sáng ngày 15 tháng 10, khi Tùng lưu thông trên đường Trường Trinh.
Thì bị tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 3 công an thành phố Hà Nội.
Ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra vì lỗi không đội mũ bảo hiểm.
Tùng không chấp hành mà phóng xe bỏ chạy.
Khi đến đầu nút giao thông ngã tư Sở, Tùng lại tiếp tục bị tổ công tác khác của đội cảnh sát giao thông số 3 chặn lại.
Do muốn chạy thoát, đối tượng đã lao thẳng xe vào người chiến sĩ cảnh sát giao thông, khiến cả hai cùng ngã ra đường.
Nổi máu côn đồ, đối tượng bật dậy, lao đến đấm liên tiếp vào mặt đồng chí cảnh sát giao thông gây thương tích.
Vụ việc chỉ dừng lại khi người dân và lực lượng chức năng ra tay khống chế đối tượng.
Hiện công an quận Đống Đa đang tiếp tục điều tra vụ việc theo thẩm quyền.